Từ nhiều năm qua, người dân tại các xã Tam Lộc, Tam Phước và Tam An thuộc huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam rất bức xúc.
Khi lưu thông qua đoạn đường giao cắt giữa đường DT 615 và đường sắt Bắc Nam thì thường xuyên gặp phải cảnh tàu dừng tại ga An Mỹ thuộc xã Tam An, huyện Phú Ninh, gây cắt ngang đường đi.
Cứ mỗi lần tàu dừng tại ga An Mỹ làm cản trở giao thông đi lại trên tuyến đường DT 615, có khi người dân phải đứng chờ hàng giờ đồng hồ mới đi lại được.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Hình ảnh hàng xe nối đuôi nhau đứng chờ tại gác chắn An Mỹ mỗi lúc một dài ra khi có tàu dừng lại cắt ngang đường đi là tình trạng đã quá quen thuộc với những người lưu thông qua lại đoạn đường DT 615 thuộc thôn An Mỹ, xã Tam An, huyện Phú Ninh.
Tình hình tới tàu này là từ nửa tiếng tới một tiếng là coi như là gián đoạn cái công việc với là thời gian mà mình đi làm là rất là bực bội.
Mong rằng có sự của.
Bên đường sắt là xử lý như thế nào? DT 615.
Năm là tuyến đường huyết mạch để người dân tại các xã Tam Lộc, Tam Phước và Tam An thuộc huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam đi lại.
Thế nhưng tình trạng chờ tàu lặp đi lặp lại hàng ngày, đặc biệt vào các khung giờ cao điểm từ 6 đến 7 giờ sáng, gây khó khăn trong việc lưu thông mỗi khi gặp tàu dừng.
Thậm chí người dân phải chọn cách đi đường tắt băng qua đường dây, tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Việc này, Ủy ban nhân dân xã đã nhiều lần kiến nghị với lại.
Ủy ban nhân dân huyện có ý kiến với Sở Giao thông và các ngành cấp trên để có biện pháp khắc phục.
Giao thông vận tải đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh Quảng Nam kiến nghị Bộ Giao thông vận tải cho cái việc là di dời ga An Mỹ để tránh cái tình trạng là ách tắc giao thông này.
Tuy nhiên là do khó khăn về kinh phí nên bộ chưa thể giải quyết được.
Trước cái tình hình này, chúng tôi cũng đang nghiên cứu để xem xét đề xuất Ủy ban tỉnh có cái giải pháp.
Hữu hiệu hơn trong cái việc giải quyết cái vấn đề này.
Trong khi các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam tính toán những giải pháp như dự án làm đường tránh hay dự án di rời ga An Mỹ được đưa ra bàn thảo nhiều lần nhưng vẫn chưa được triển khai thi công.
Thì hàng ngày người dân phải mất quỹ thời gian khá lớn vì những bất cập tại điểm giao thông này.